Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Kuwait mới đây thông báo đã triệu đại sứ Thụy Điển để phản đối việc một người tị nạn Iraq đốt bản sao kinh Koran ở bên ngoài đền thờ Hồi giáo tại thủ đô Stockholm vào hôm 28 tháng 6, gây phản ứng dữ dội trong thế giới Hồi giáo.
Thứ trưởng Ngoại giao Kuwait đã trao cho đại sứ Thụy Điển tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE công hàm phản đối chính thức của nhà nước Kuwait với nội dung lên án và tố cáo việc một phần tử cực đoan đốt bản sao kinh Koran.
Công hàm nêu rõ, Thụy Điển đã nhiều lần để xảy ra việc này, trong đó có vụ một phần tử cực đoan mang hai quốc tịch Thụy Điển và Đan Mạch đốt bản sao kinh Koran gần đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở Stockholm hồi tháng 1 năm nay. A provocative act that risks further damaging Sweden's chances of
Trước đó, UAE, Maroc và Iraq cũng đã triệu đại diện ngoại giao của Thụy Điển để phản đối hành vi thiếu tôn trọng và xúc phạm thế giới Hồi giáo. Thổ Nhĩ Kỳ cũng đã lên tiếng chỉ trích những hành động chống lại thế giới Hồi giáo.
Phản ứng trước động thái này, Thủ tướng Thụy Điển đã kêu gọi các nước bình tĩnh, song nhấn mạnh không thể chấp nhận được việc nhiều người phá hoại các đại sứ quán của Thụy Điển ở nước khác.
Vụ đốt bản sao kinh Koran ở Thụy Điển xảy ra hôm 28 tháng 6, đúng ngày đầu tiên diễn ra lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo.
Người thực hiện vụ đốt bản sao kinh Koran là Salwan Momika, một người tị nạn Iraq ở Thụy Điển, và người này đã thực hiện hành vi trên ngay trước đền thờ Hồi giáo lớn nhất ở thủ đô.